Ngày ba tháng 5. Mở đầu bản tin sẽ là các tin tức về an ninh kinh tế.
Khoảng 20 giờ ngày 28 tháng 4 năm 2022, qua công tác tuần tra trên tuyến sông Cổ Chiên.
Đoạn qua xã Sơn Định, huyện Trợ Lách, tỉnh Bến Tre. Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Bến Tre.
Phát hiện bắt quả tang một tàu sắt không biển kiểm soát đang có hành vi khai thác cát trái phép.
Vào thời điểm kiểm tra, trên tàu có ba đối tượng gồm Lê Thành Thông, Phan Văn Như Ý, Nguyễn Văn Minh.
Cùng chú tỉnh Bến Tre. Tiến hành đo đạc, cơ quan công an phát hiện trên tàu sắt có trên 100 mét khối cát sông.
Cả ba không xuất trình được các giấy tờ liên quan chứng minh số nguồn gốc số cát trên tàu.
Đồng thời thừa nhận làm thuê cho chủ tàu ở tỉnh Tiền Giang. Toàn bộ số cát trên vừa được khai thác trái phép. Sau khi lập.
Biên bản xử lý các đối tượng, phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh buộc các đối tượng.
Bơm toàn bộ số cát trên xuống sông, đồng thời tạm giữ phương tiện để xử lý theo quy định.
Công an tỉnh Long An cho biết đơn vị vừa bắt giữ một đối tượng có hành vi vận chuyển.
Bao thuốc lá ngoại nhập lậu trên tuyến đường sông.
Vào khoảng 7 giờ ngày 29 tháng 4 năm 2022, trên tuyến đường sông Mương Sâu thuộc địa bàn xã Thạnh Lợi.
Huyện Bến Lức, tỉnh Long An, lực lượng chống buôn lậu phòng cảnh sát kinh tế.
Công an tỉnh Long An phát hiện bắt giữ đối tượng Nguyễn Thanh Tuấn về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Cơ quan chức năng thu giữ tăng vật gồm 6 bao thuốc lá điếu ngoại nhập lậu.
Một sùng nhựa composite và một máy nổ là phương tiện vận chuyển.
Liên Bộ Công Thương Tài chính cho biết, theo quy định hiện hành, giá xăng dầu sẽ được điều chỉnh.
vào ngày một tháng năm nhưng do trùng vào dịp nghỉ lễ nên được lùi lịch điều hành

Các mặt hàng xăng dầu trong nước dự báo sẽ có lần tăng thứ hai liên tiếp trong kỳ điều hành ngày 4 tháng 5.
Tại kỳ điều hành gần nhất vào ngày 21 tháng 4, giá xăng E5 RON 92 tăng 663 đồng một lít.
Có giá bán 27.134 đồng một lít.
Xăng RON 95 có giá bán 27.992 đồng một lít, sau khi tăng 675 đồng một lít.
Tương tự, các mặt hàng dầu cũng tăng giá tại kỳ điều hành này.
Theo đó, dầu diesel tăng 970 đồng một lít.
dầu diesel tăng chín trăm bảy mươi đồng một lít có giá bán hai mươi năm ba trăm năm mươi chín đồng một lít
Dầu hỏa tăng 808 đồng một lít, có giá bán 23.828 đồng một lít.
Dầu ma rút tăng 871 đồng một kg, có giá bán lẻ 21.800 đồng một kg.
Nếu ngày bốn tháng 5 giá xăng dầu điều chỉnh tăng thì đây sẽ là kỳ điều hành thứ hai liên tiếp giá các mặt hàng này tăng.
Dự báo có thể tăng từ 400 đồng đến 1.000 đồng một lít tùy loại.
Trước thềm SEA Games.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Phú Thọ là đơn vị phát hành vé các trận đấu bảng A.
Và bán kết môn bóng đá nam SEA Games 31 diễn ra trên sân Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Tuy nhiên, điều đáng nói là vé bán ra chỉ vài trăm nhưng được dân phe vé hét giá lên gấp nhiều lần.
Được biết, vé xem bóng đá gồm các mức giá 200.000 đồng, 300.000 đồng và 500.000 đồng.
Trước đó, ban tổ chức đã mở bán vé trực tuyến nhưng vé đã hết ngay trong ngày hai tháng 5.
Và hiện tại trên thị trường chợ đen, các phe vé đã hết giá cao lên gấp 8 lần so với giá niêm yết.
Cụ thể, vé có mệnh giá cao nhất là 500.000 đồng một vé, được thổi lên tới 8 triệu đồng một cặp.
Điều này có thể khiến các cổ động viên chân chính không có cơ hội tham gia cổ vũ bóng đá nam.
Tranh tài SEA Games mà chỉ khiến dân phe vé trục lợi.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật trong 24 giờ qua.
Trong 4 ngày nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5, thành phố Hà Nội đón khoảng 550.000 lượt khách du lịch trong nước và quốc tế.
Tăng gấp gần 20 lần so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Trong đó khách du lịch quốc tế ước đạt khoảng 2.000 lượt khách, tổng thu từ khách du lịch ước trên 1,5 nghìn tỷ đồng.
Đây là tín hiệu đáng mừng cho du lịch Hà Nội sau hơn 2 năm ảnh hưởng vì đại dịch Covid-19.
Kết thúc kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4, dự kiến hôm nay mùng 3 tháng 5, cảng hàng không quốc tế Nội Bài sẽ khai thác 427 lượt chuyến bay.
Chuyến đi và 213 chuyến đến với 74 khách.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất sẽ khai thác 650 chuyến bay, trong đó có 601 chuyến bay chở khách, 42 chuyến bay chở hàng và 7 chuyến chuyển sân.
Tổng lượng khách dự kiến qua sân bay trong ngày hôm nay lên tới hơn 100.000 khách với hơn 38.000 khách quốc nội đi.
Hơn 6.500 khách quốc tế đi và.
Khách quốc nội đến, hơn 4.600 khách quốc tế đến.
Thống kê của Cục Hàng hải Việt Nam, 4 tháng đầu năm nay, tổng khối lượng hàng hóa qua cảng biển ước đạt hơn 236 triệu tấn.
Tăng 3% so với cùng kỳ năm 2020.
Một số khu vực cảng biển có khối lượng hàng hóa thông qua tăng như Quảng Ninh tăng 11%, Quảng Nam tăng 19%, Đồng Nai tăng 8%, Thanh Hóa tăng 6%.
Mở cửa phiên giao dịch sáng mùng 3 tháng 5.
Công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn niêm yết giá vàng SJC tại thị trường Hà Nội ở mức 69,2 và 69,97 triệu đồng một lượng mua vào bán ra.
Giảm 450.000 đồng một lượng ở chiều mua vào và 400.000 đồng một lượng ở chiều bán ra so với chốt phiên hôm qua mùng 2 tháng 5.
Giá vàng trang sức, giá vàng nhẫn 24K các loại giảm tới 600.000 đồng một lượng.
Còn tại công ty trách nhiệm hữu hạn Bảo Tín Minh Châu, giá vàng miếng SJC cũng được doanh nghiệp điều chỉnh giảm 40.000 đồng một lượng ở chiều mua vào.
Và 30.000 đồng một lượng ở chiều bán ra. Hiện giá vàng giao dịch ở mức 69,36 và 70,03 triệu đồng một lượng mua vào bán ra.
Thưa quý vị, hiện nay trên mạng xã hội, nhiều đối tượng đã dùng chiêu thức lừa đảo qua mạng với hình thức đánh vào tâm lý muốn kiếm tiền nhanh của nhiều người.
Hàng loạt người dân ở Quảng Ngãi sập bẫy lừa đảo, cầu cứu cơ quan chức năng.
Giữa tháng 4 năm 2022, thông qua mạng xã hội, một người đàn ông chú huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi đã cài đặt app vay tiền online Nghi Sơn và đăng ký vay 20 triệu đồng.
Sau đó, đối tượng lừa đảo yêu cầu người đàn ông chuyển trước số tiền 5 triệu đồng để đặt cọc.
Mặc dù đã chuyển tiền nhưng đối tượng lại đưa ra các lý do như lỗi hệ thống, sai cú pháp và nhiều lần yêu cầu người đàn ông kia chuyển tiền vào tài khoản của đối tượng để được giải ngân khoản vay với tổng số tiền 25 triệu đồng. Ngày 5 tháng 4 đến vừa rồi là tôi có lướt mạng xã hội, có vào đường link của con cố là vay tiền online trên mạng á, là tôi có vào vay đó hơi chục triệu. Sau là nhân viên hướng dẫn tôi là vào ấp vay Nghi Sơn là S Credit á. Tôi vay 20 triệu nhưng mà sau đó là bắt đầu tôi đưa số tài khoản.
Cung cấp giấy tờ tùy thân.

Vào lần một là 5 triệu vào để khắc phục sự cố. Bắt đầu vẫn chưa được. Lần thứ hai yêu cầu tôi bác đóng 5 triệu nữa để khắc phục nữa.
Vẫn không được luôn.
Là 10 triệu rồi, bắt đầu đóng thêm lần ba là 15 triệu.
Triệu nữa là để nó vào hoàn tiền lại để giải ngân cho tôi.
Cuối cùng là cũng không được luôn.
Là tổng số tiền họ chiếm đoạt của tôi á, sau đó họ cắt đường dây liên lạc hết mà chiếm đoạt của tôi là hơn 15 triệu.
Một sự việc tương tự cách đây ít ngày.
Đang có nhu cầu vay tiền, một người phụ nữ chú huyện Mộ Đức đã tải và truy cập app vay tín Việt để đặt vấn đề vay số tiền 200 triệu đồng.
Tuy nhiên, với lý do lỗi hệ thống không rút được tiền, đối tượng đã rụ rỗ người phụ nữ này hai lần chuyển tiền vào tài khoản của đối tượng với tổng số tiền 40 triệu đồng.
Qua đó chiếm đoạt toàn bộ số tiền trên.
Tôi vào app vay tiếng Việt để vay hơn trăm triệu thì có đối tượng yêu cầu tôi nộp vào tài khoản bên đó hơn 10 triệu vì lý do tôi bị sơ suất tài khoản ngân hàng để rút tiền.
Bịa một số lý do tiếp tục để tôi chuyển thêm 20 triệu nữa.
Thời gian gần đây, trên địa bàn Quảng Ngãi có hàng chục người vay tiền thông qua ứng dụng trên điện thoại, bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt với tổng số tiền trên 1 tỷ đồng.
Và thực tế, còn một số nạn nhân vì xấu hổ, sợ gia đình, người thân, bạn bè biết bị lừa nên không trình báo cơ quan chức năng.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua các ứng dụng vay tiền trên điện thoại.
Chúng ta quen gọi là ấp.
Vay tiền, đây là cái thủ đoạn cũng không mới.
Tội phạm nó dùng cái ứng dụng cái công nghệ cao dẫn dắt người vay.
Và khi đã tích lũy được số tiền do người vay đóng vào tài khoản thì nhanh chóng rút tiền ra khỏi tài khoản rất là tinh vi.
Vay tiền là nhu cầu của mỗi cá nhân.
Chúng ta có quyền lựa chọn hình thức vay, đơn vị vay phù hợp.
Để tránh bị mất tiền oan và không bị rơi vào vòng xoáy nợ nần của tín dụng đen.
Mỗi người dân cần cảnh giác trước thông tin quảng cáo các app vay tiền trên mạng.
Nếu gặp khó khăn về vấn đề tài chính, có nhu cầu vay tiền.
Người dân nên đến các ngân hàng, tổ chức tín dụng được nhà nước cho phép hoạt động.
Để được tư vấn cụ thể về mức vay, lãi suất, thời hạn trả tiền vay.
Tránh cạm bẫy mất tiền từ các ứng dụng cho vay trên điện thoại di động.
Thưa quý vị, vào mùa nóng, mỗi gia đình người tiêu dùng đều có nhu cầu trang bị những thiết bị làm mát.
Và máy điều hòa hay còn gọi là máy lạnh là một vận dụng được nhiều người lựa chọn.
Vậy làm sao để chọn được một chiếc máy phù hợp với nhu cầu của gia đình và đảm bảo chất lượng?
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Nắng đã có mũ, mưa đã có ô, nóng nực oi bức thì phải mở điều hòa.
Việc sở hữu một chiếc điều hòa hay máy lạnh phù hợp sẽ tạo nên không khí thoáng.
Mát và tiện nghi cho gia đình.
Tuy nhiên, các sản phẩm máy lạnh ngày càng đa dạng với nhiều kiểu dáng, công nghệ và giá thành khác nhau.
Khiến người tiêu dùng bối rối khi mua sắm. Bây giờ thì cũng bắt đầu vào mùa hè rồi ấy, thì thời tiết bắt đầu nóng dần lên rồi. Thì tôi đến đây là để tìm hiểu, để mua một cái điều hòa để phục vụ cho nhu cầu của gia đình. Hiện tại thì tôi sẵn sàng chi trả cái mức giá khoảng tầm từ 10 đến 15 triệu để mua một chiếc điều hòa. Thời điểm gần đây thì do thời tiết là nắng nóng ấy, thì cái lượng bán ra của thiết bị làm mát như quạt, quạt điều hòa hay là điều hòa tủ lạnh thì nó sẽ tăng gấp 2, gấp 3 so với mọi khi. Thì thường dân thì hay tìm đến các cái sản phẩm làm mát như quạt điều hòa và điều hòa, trong đó điều hòa inverter tiết kiệm.
Những năm gần đây, thị trường điều hòa vẫn luôn biến động với sự tham gia của nhiều hãng điều hòa.
Cùng với đó có rất nhiều mẫu điều hòa mới được ra mắt với những mức giá cạnh tranh.
Giao động từ 5 đến 15 triệu đồng cho từng phân khúc, phổ thông, tầm trung và cao cấp.
Ngoài giá thành, người tiêu dùng nên lưu ý những.
Tiêu chí về diện tích phòng lắp đặt, công nghệ, tiện ích, độ bền, thương hiệu.
Hay chế độ bảo hành khi lựa chọn những sản phẩm này.